Tại họp báo báo cáo quý 2 năm 2018, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã thông tin đến báo chí.
Các thành tiệu trong 6 tháng đầu năm trên các lĩnh vực văn hóa, thể thao và du lịch.
Tại buổi họp báo, đại diện các cục vụ liên quan đã làm rõ những vấn đề mà báo chí quan tâm.
Cụ thể, đối với triển lãm các bộ phận cơ thể người tại tp hcm.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch sẽ có kết luận vào ngày 11 tháng 7.
Sau khi có báo cáo của Sở Văn hóa Thể thao tp hcm.
Đối với việc kiểm tra, giám sát tiến độ tháo rỡ công trình vi phạm tại Tràng An.
Theo Cục Di sản, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã báo cáo tại hội nghị thường niên lần thứ 42.
Của Ủy ban UNESCO vừa qua và UNESCO đã đánh giá cao việc Việt Nam kiên quyết đề nghị đơn vị tháo dỡ.
Bảo đảm tính nguyên vẹn của di sản.
Đối với việc xét tặng các danh hiệu nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú, nghệ nhân nhân dân.
Nghệ nhân ưu tú. Công tác xét tặng được thực hiện đúng quy trình, quy định của pháp luật qua các vòng.
Một số trường hợp không có danh sách như các nghệ sĩ cải lương tại tp hcm.
Là do không đạt được 90% số phiếu của thành viên hội đồng chuyên ngành cấp nhà nước.